Thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, chiều ngày 9 tháng 2, tức mùng 5 Tết.
Lực lượng tuần tra kiểm soát của đội tuần tra kiểm soát đường bộ cao tốc số 1.
Đơn vị phụ trách tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai đã lập biên bản lỗi vi phạm dừng đỗ xe trên đường cao tốc.
Đối với ông Hồ Chí Việt, ngụ tại số 2/3 Trần Quốc Toản, phường Điện Biên, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Trước đó vào trưa ngày 6 tháng 2, tức mùng 2 Tết, trên đường cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Một gia đình gồm 4 người đi xe ô tô biển kiểm soát 36A 09048 dừng xe ở làn rừng khẩn cấp trên đường cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Và thản nhiên trải thảm bày đồ ăn uống trước đầu xe ô tô, bất chấp các phương tiện qua lại.
Đội tuần tra kiểm soát đường bộ cao tốc số 1 đã vào cuộc xác minh.
Truy tìm danh tính của người đàn ông live stream cảnh ăn nhậu của gia đình trên cao tốc.
Qua xác minh, chiếc ô tô đỗ dừng tại làn xe dừng khẩn cấp ở km 64 150 hướng Nội Bài Lào Cai.
Thuộc địa phận thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ.
Phương tiện này đi lên khu du lịch Sapa và khi quay trở lại đi vào tuyến đường cao tốc.
Đã bị lực lượng cảnh sát giao thông dừng xe tại trạm thu phí BOT đầu vào chiều Lào Cai, Hà Nội.
Cục Cảnh sát Giao thông đã lập biên bản xử phạt 5,5 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 2 tháng đối với hành vi vi phạm của tài xế này.